Thưa quý vị, một trong những điều quan trọng nhất khi đi máy bay đó chính là giấy tờ tùy thân.
Và loại giấy tờ tùy thân quý vị thường dùng là căn cước công dân, hộ chiếu, giấy thông hành.
Có thể là các loại thẻ khác nhau của từng công việc như thẻ nhà báo, thẻ đại biểu quốc hội.
Thẻ đảng viên hay giấy phép lái xe ô tô, xe mô tô.
Nếu vì một lý do nào đó khi đến sân bay, quý vị phát hiện mình quên toàn bộ số giấy tờ đó ở nhà.
Thì quý vị sẽ bị nhỡ chuyến bay ngay lập tức.
Thế nhưng từ ngày 2 tháng 8, nếu như quý vị có quên tất cả các loại giấy tờ trên.
Thì vẫn có thể làm thủ tục tại sân bay chỉ bằng tài khoản định danh điện tử mức độ 2 trên ứng dụng VNeID.
Vậy cụ thể việc sử dụng VNeID để làm thủ tục ở sân bay như thế nào?
Ngay sau đây, biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể trong tiểu mục Đề án 06.
Vì lợi ích người dân và doanh nghiệp. Kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị, theo Nghị định 59 của Chính phủ quy định về định danh và xác thực điện tử, hiện cán bộ, người dân, cơ quan liên quan tổ chức thực hiện việc sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2 trong các hoạt động giao dịch điện tử thì có giá trị tương đương với việc.